Chiều ngày 8 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị tổng kết 20 năm thi hành pháp lệnh Bộ đội Biên phòng năm 1997 năm 2017.
Theo đó, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chủ động ban hành nhiều nghị quyết, chỉ thị, chương trình kế hoạch để triển khai một cách sâu rộng hiệu quả.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các sở, ngành địa phương và lực lượng vũ trang của tỉnh quán triệt giáo dục cho cán bộ, nhân dân nắm chắc đường lối đối ngoại của Đảng, đối ngoại quân sự.
Chủ trương đối sách, các hiệp định, thỏa thuận cấp cao hai nước Việt Nam Trung Quốc đã ký kết về biên giới cửa khẩu, chỉ đạo các cơ quan, đơn vị.
Thực hiện phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao, góp phần xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định, bảo đảm quốc phòng an ninh.